Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng cũng vừa triệt xóa một đường dây mua bán trái phép hóa đơn giá trị hàng chục nghìn tỷ đồng trên phạm vi cả nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố 16 bị can liên quan về tội mua bán trái phép hóa đơn, tạm giam đối với 12 bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 4 bị can. Phòng Cảnh sát Kinh tế.

Làm việc của các đối tượng. Lực lượng chức năng phát hiện 154 con dấu của các doanh nghiệp bán hóa đơn, nhiều dấu chức danh, dấu tên giám đốc doanh nghiệp, nhiều USB chữ ký, số điện thoại, máy tính, máy in phục vụ cho việc xuất bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Bước đầu các đối tượng đã thừa nhận thành lập 280 công ty, xuất bán 187.610 hóa đơn khống với tổng doanh số là hơn 25.300 tỷ đồng, trong đó doanh thu chưa thuế là 23.200 tỷ đồng.
Tiền thuế giá trị gia tăng hơn
Thu lợi bất chính số tiền khoảng 500 tỷ đồng.